Theo các chuyên gia, hệ số lây truyền RT, lây nhiễm theo thời gian của thành phố Hồ Chí Minh đang giảm dần.
Trong khi tỷ lệ phủ vaccine mũi 1 ở mức cao nên có thể nới lỏng giãn cách có kiểm soát từ ngày 1 tháng 10.
Các biện pháp can thiệp tại tp hcm thời gian qua đã giúp kéo giảm tử vong và cắt giảm dây chuyền lây truyền dịch.
Giáo sư Phan Trọng Lân, Viện trưởng Viện Pasteur tp Hcm cho biết, hệ số lây truyền RT từng được Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch tp hcm và các lãnh đạo ngành y tế đưa ra để phân tích tình hình, họp bàn các phương án chống dịch.
Đây cũng là chỉ số được sử dụng ở nhiều nước trên thế giới.
Viện trưởng Pasteur tp hcm cho rằng, qua ước tính bằng modeling, các biện pháp can thiệp phòng chống covid mười chín.
Áp dụng tại thành phố từ tháng 5 đến tháng 9 đã giúp giảm hệ số lây truyền RT từ hơn 5 là một F lây cho 5 người xuống 1,03.
Điều này có thể xem là đã phòng ngừa được 7,4 triệu ca nhiễm, 740.000 ca nhập viện.
Và 55 ca tử vong so với tình huống không áp dụng chỉ thị 16, tỷ lệ xét nghiệm thấp và tỷ lệ tiêm mũi một cho người trên 18 tuổi chỉ đạt 50.
Dựa trên cơ sở tính toán bằng công cụ Covaxin để đánh giá diễn biến tình hình dịch tại tp hcm, giáo sư Lân cho biết.
Sau ngày 15 tháng 9, tùy theo các kịch bản nới lỏng với các biện pháp can thiệp khác nhau, diễn biến dịch sẽ khác nhau.
Tuy nhiên, nếu nới lỏng giãn cách toàn bộ ngay từ ngày 16 tháng 9, sẽ chứng kiến sự bùng nổ dịch COVID-19 với cấp độ lớn hơn đỉnh dịch hiện tại, dù có gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine mũi 2.
Theo đó, giáo sư Lân đề xuất việc nới lỏng giãn cách phải có lộ trình từng bước, chặt chẽ, khoa học. Bởi hiện nay hệ số lây truyền RT đang còn trên 1, tức 1,0.
Nếu nới lỏng giãn cách vào ngày 1 tháng 10 và tiếp tục thực hiện các giải pháp an toàn, RT có thể tăng nhẹ lại 1,5.
Và sau đó sẽ giảm. Còn nếu gia hạn nới lỏng giãn cách đến ngày 1 tháng 11 thì RT sẽ giảm sâu xuống 0,91, giúp giảm số ca mắc bền vững hơn.
Cũng dựa trên hệ số lây nhiễm, bác sĩ Phan Hữu Phước, khoa Y, Đại học Quốc gia Tp hcm cho biết, dù số ca nhiễm ở tp hcm vẫn còn cao.
Sau hơn 100 ngày giãn cách ở nhiều cấp độ, nhưng xét trên bình diện dịch tễ thì hệ số lây nhiễm RT đã giảm rõ rệt.
Với biến chủng Delta, rất khó trông đợi RT nhỏ hơn.
Dù có can thiệp dịch tễ ở mức cao nhất và đã tiêm đủ liều vaccine, bác sĩ Phước phân tích.
Chẳng hạn như Singapore, hệ số RT hiện nay là gần 1,5, nghĩa là khoảng hai người mắc bệnh đang lây nhiễm virus cho ba người khác.
Giáo sư Paul Tambyah, Chủ tịch Hiệp hội châu Á Thái Bình Dương về vi sinh và lây nhiễm lâm sàng, cho rằng Singapore có thể dần gỡ bỏ.
Tất cả các biện pháp hạn chế, học cách sống chung với dịch bệnh, tiêm chủng cho người cao tuổi và tuân theo các quy tắc phòng dịch.
Đặc biệt tập trung bảo vệ những người dễ bị tổn thương.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng và đảm bảo hệ thống y tế hoạt động tốt dù số ca mắc bệnh tăng.
Theo bác sĩ Phước, hệ số RT của tp hcm đang nhỏ hơn 1,5 và tỷ lệ tiêm chủng đủ hai mũi vaccine ở mức hơn 20%.
Chưa đủ giới hạn đạt miễn dịch cộng đồng.
Nhưng thành phố vẫn có cơ sở để xem COVID-19 là bệnh đặc hữu và có thể học cách sống chung với COVID-19 một cách an toàn khi thực hiện 6 điều kiện gồm.
Tiêm vaccine mũi 1 cho trên 95% dân số để giảm nguy cơ bệnh nặng và tử vong.
Xét nghiệm nhanh.
Covid mười chín định kỳ cho một số đối tượng.
Quản lý rủi ro, thực hiện tốt 5K.
Quản lý tiếp xúc và quản lý di chuyển bằng app không dùng giấy đi đường.
Thiết lập dần môi trường kinh doanh không tiếp xúc, không dùng tiền mặt.
Lợi điểm của tp hcm hiện tại là hệ số rt nhỏ hơn 1,5.
Nên khi mở cửa kinh tế có điều kiện sẽ giúp khôi phục kinh tế mà không làm gia tăng dịch bệnh, ông Phước nhận định.
Và cho rằng 6 giải pháp trên có thể áp dụng khá lâu dài đến khi có 80% dân số tiêm đủ hai liều vaccine.
Hoặc có thuốc kháng virus hiệu quả qua đường uống.
Giảng viên khoa y Đại học Quốc gia Tp hcm cũng đồng quan điểm về việc thành phố có thể mở cửa kinh tế từ mùng 1 tháng 10.
Xong phải test nhanh kháng nguyên định kỳ trên một số đối tượng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Để phát hiện sớm số ca nhiễm, đánh giá hệ số RT.
Để khống chế dịch hiệu quả, giáo sư Phan Trọng Lân cho rằng.
Tp hcm trong thời gian tới cần tập trung giữ vững vùng xanh, vùng vàng.
Ngoài ra cần triển khai thiết lập hệ thống giám sát xuyên suốt, thống nhất.
Để có thể bảo đảm dữ liệu mắc, chết, độ nặng, tỷ lệ xét nghiệm các loại luôn sẵn có, đầy đủ, thống nhất.
Việc cốt lõi thứ hai cần làm, theo ông, tp hcm cần nhanh chóng tiêm vaccine mũi hai.
Cho tất cả những người trong nhóm có nguy cơ cao, bao gồm người già, người có bệnh nền.
Tiếp theo là những thông tin mới nhất chúng tôi vừa mới cập nhật.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đang tổ chức sửa khoảng 700.000 thông tin phản ánh sai sót.
Về tiêm chủng vaccine COVID-19, cố gắng trong tuần này sửa xong.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Phó Chủ tịch Ubnd tp Hcm Dương Anh Đức.
Làm việc với Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm nhằm ra soát, đánh giá lại việc ứng dụng công nghệ.
Cho công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tp hcm thời gian qua.
Với mục đích phục vụ cho việc mở cửa trở lại sắp tới.
Bà Võ Thị Trung Trinh, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông về sử dụng thống nhất nền tảng tiêm chủng quốc gia.
Sở đã huy động nguồn lực của quận, huyện và thanh niên tình nguyện để triển khai.
Do thông tin cập nhật nhanh trong thời gian ngắn nên có sai sót.
Đến ngày 20 tháng 9, còn khoảng 700.000 thông tin về tiêm chủng phản ánh có sai sót.
Nếu tổ chức một ngày ba tổ làm việc với gần 200 người tham gia, trong tuần này sẽ chỉnh sửa xong thông tin.
Tại cuộc họp, một vướng mắt được nêu ra là hiện nay tp hcm phải cập nhật toàn bộ dữ liệu tiêm chủng.
Lên hệ thống dữ liệu chung, sau đó Bộ Thông tin và Truyền thông làm sạch và trả lại về tp hcm mới sử dụng.
Việc này đang gây khó khăn trong quản lý, sử dụng dữ liệu của thành phố.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhắc lại, chỉ đạo của Thủ tướng phải thống nhất xây dựng một ứng dụng.
Một app chung không chỉ sử dụng riêng tại tp hcm mà sau này còn phục vụ cho việc liên thông.
Đi lại trong cả nước, thậm chí là đi ra nước ngoài.
Dữ liệu thống nhất sẽ phục vụ thiết thực cho công tác chống dịch, với người dân phải thuận tiện.
Không bắt khai nhiều lần. Muốn như thế phải liên thông được.
Để làm điều này phải có phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành.
Trong đó, bộ chủ chốt là thông tin và truyền thông, ông Đam nói.
Trước mắt, ông Đam yêu cầu tp hcm phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Công an thành phố và các doanh nghiệp viễn thông khẩn trương hoàn thiện hệ thống dữ liệu về tiêm chủng.
Người dân dù tiêm ở đâu cũng được cập nhật thông tin ngay.
Phó Thủ tướng gợi ý, trong khi chờ hoàn thiện nền tảng chung.
Tp hcm cùng Bộ Thông tin và Truyền thông và Tập đoàn Viettel tổ chức mảng dữ liệu riêng.
Để thành phố cập nhật dữ liệu phục vụ cho việc điều hành chống dịch của thành phố.
Đồng thời làm sạch dữ liệu cập nhật lên hệ thống dữ liệu chung quốc gia.
Tương tự, ông Đam cũng đề nghị thành phố khẩn trương hoàn thiện hệ thống cập nhật thông tin dữ liệu.
Về xét nghiệm, để thuận tiện cho việc tra cứu của người dân.
Công nghệ chống dịch phải đồng bộ hơn với sự chủ trì của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tp hcm phải cùng các bộ ngành xây dựng hệ thống dữ liệu thống nhất.
Bám sát thực tiễn, kết nối liên thông để phục vụ cho chống dịch, ông Đam nhấn mạnh.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu hiện bản đồ phân vùng nguy cơ dịch của tp hcm đã cập nhật đến từng tổ.
Nên tp hcm phải xây dựng hệ thống bản đồ đến từng khu phố, hẻm phố.
Tiến tới phủ từng nhà dân và từng người dân.
Cùng với đó, thành phố Hồ Chí Minh mới ban hành bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh thương mại trên địa bàn. Tổng cộng có 39 tiêu chí.
Chín tiêu chí nói trên được chia cho năm nhóm hoạt động.
Đó là bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Tại siêu thị, trung tâm thương mại, siêu thị mini, cửa hàng tiện lợi.
Cửa hàng bán lẻ lương thực thực phẩm 7 tiêu chí, tại chợ truyền thống 7 tiêu chí.
Tại chợ đầu mối 8 tiêu chí, tại các doanh nghiệp hoặc cơ sở sản xuất 10 tiêu chí.
Và tại văn phòng làm việc của các đơn vị sản xuất, kinh doanh, cung ứng dịch vụ, 7 tiêu chí.
Đối tượng áp dụng là người lao động, người sử dụng lao động tại các đơn vị.
Các đối tác cung cấp, khách hàng mua sắm, sử dụng hàng hóa, dịch vụ do các đơn vị cung cấp.
Các đơn vị sẽ tự đánh giá và triển khai theo bộ tiêu chí.
Chịu trách nhiệm về kết quả đánh giá, thông báo với cơ quan chức năng để tổ chức hậu kiểm.
Đối với các đơn vị hoạt động trong khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao.
Thì thông báo với ban quản lý các khu.
Đối với các đơn vị khác thì thông báo với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Việc tự đánh giá và triển khai thực hiện được áp dụng đối với từng cơ sở trong hệ thống phân phối.
Các khu vực ngành hàng trong chợ và trong từng khu vực hoạt động.
Từng phân xưởng, dây chuyền, khu vực sản xuất, từng cụm, điểm văn phòng.
Để đảm bảo việc khoanh vùng, xử lý khi có trường hợp nhiễm covid mười chín.
Trên nguyên tắc không làm ảnh hưởng và đảm bảo duy trì hoạt động an toàn.
Tại các khu vực sản xuất, điểm kinh doanh khác.
Các đơn vị đạt tiêu chí thì được phép hoạt động, không đạt các tiêu chí theo quy định.
Thì không được phép hoạt động và phải có biện pháp khắc phục, tổ chức đánh giá lại.
Bên cạnh đó, việc tạm dừng hoạt động hay thực hiện các biện pháp khắc phục của đơn vị.
Sẽ áp dụng theo từng cơ sở trong hệ thống phân phối, các khu vực ngành hàng trong chợ.
Từng phân xưởng, dây chuyền, khu vực sản xuất, từng cụm, điểm văn phòng.
và theo mức độ an toàn phòng chống dịch.
Quận 7 tp hcm vừa có kế hoạch thử nghiệm hoạt động thể dục thể thao theo hai giai đoạn.
Từ mùng 1 tháng 10 sẽ cho câu lạc bộ thể thao, sân vận động, sân bóng đá, sân cỏ nhân tạo.
Các công viên có dụng cụ thể dục được hoạt động.
Ủy ban nhân dân quận 7 vừa có kế hoạch thử nghiệm hoạt động luyện tập thể dục thể thao.
Trên địa bàn quận trong giai đoạn bình thường mới từ 20 tháng 9.
Việc này nhằm nâng cao sức khỏe của người dân để có sức phòng chống dịch.
Giảm bớt người nhiễm bệnh và thực hiện phương án hoạt động trở lại các lĩnh vực.
Quận này sẽ từng bước hoạt động trở lại các loại hình thể dục thể thao.
Trước mắt, khuyến khích người dân tập luyện một số loại hình.
Tại những địa điểm đảm bảo đủ điều kiện an toàn.
Theo đó, giai đoạn 1 từ 20 tháng 9 đến 30 tháng 9.
Hoạt động này được thí điểm ở phường Tân Phong và Tân Phú.
Người dân được đi bộ, tập thể dục dụng cụ đơn giản ngoài trời.
Và hoạt động tennis ở hai công viên và năm sân quần vợt.
Các địa điểm được cho phép gồm công viên Cảnh Đồi, phường N Nam, khu phố 4.
Sân quần vợt Wonderland, đường Đặng Đại Độ và Sky Garden số 800 Nguyễn Văn Linh.
Công viên Nam Viên khu S, khu phố 6, phường Tân Phú.
Các sân quần vợt nhà văn hóa phụ nữ số 2.
Nguyễn Đồng Chi, Nguyệt Quế, đường Nguyễn Thị Thập, khu Nam, số 9 đến 11 đường Tân Phú.
Thời gian tập luyện vào lúc 6 giờ đến 8 giờ và 16 giờ đến 18 giờ.
Tại các điểm tập luyện thuộc vùng xanh phải có ban quản lý.
Người quản lý công viên, sân luyện tập. Mật độ tối thiểu 10 m hai một người.
Và giữ khoảng cách 2 mét giữa hai người.
Ưu tiên người trên 50 tuổi, người nhiễm covid mười chín đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Và các cá nhân có nhu cầu luyện tập thể dục thể thao.
Người được tham gia tập thể dục thể thao.
Phải tiêm đủ hai mũi vaccine, đảm bảo xét nghiệm theo quy định.
Và khai báo y tế hàng ngày trên app y tế Hồ Chí Minh.
Cư trú ở vùng xanh thuộc khu phố, tổ dân phố liền kề với điểm luyện tập.
Đăng ký với Ủy ban nhân dân phường và được cấp phiếu đủ điều kiện tham gia luyện tập.
Thực hiện 5K.
Giai đoạn hai, từ mùng 1 tháng 10 trở về sau.
Quận sẽ cho phép câu lạc bộ thể thao trong nhà, ngoài trời.
Sân vận động, sân bóng đá, sân cỏ nhân tạo.
Các công viên có dụng cụ thể thao đơn giản ngoài trời.
Có ban quản lý được hoạt động.
Các cơ sở này phải đảm bảo theo 10 bộ tiêu chí bắt buộc.
Của Ủy ban nhân dân thành phố ban hành.
Tùy tình hình diện tích của địa điểm tập luyện.
Mà quản lý có thể cho phép từ 20 đến 30 người dân vào công viên để luyện tập.
Người tham gia luyện tập phải tiêm một hoặc hai mũi vaccine.
Đảm bảo xét nghiệm theo quy định, khai báo y tế hàng ngày qua app y tế Hồ Chí Minh.
Có đăng ký với ban quản lý, người quản lý nơi luyện tập.
Đeo khẩu trang cho quá trình tập luyện.